Tỷ lệ nghèo đa chiều theo chuẩn của Việt Nam đã giảm đáng kể từ 15,9% vào năm 2012 xuống còn 9,1% vào năm 2016, với con số là khoảng 6 triệu người đã thoát nghèo.
Song khoảng cách giữa các vùng miền và các nhóm dân tộc vẫn là một thách thức lớn đối với nước ta trong việc thực hiện thành công mục tiêu giảm nghèo ở mọi chiều cạnh và ở mọi nơi.
Đây là một trong những nội dung chính của báo cáo đầu tiên phân tích sâu về nghèo đa chiều ở Việt Nam do chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Ủy ban Dân tộc và Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam công bố tại Hà Nội ngày hôm nay.
Báo cáo đã khẳng định những tiến bộ ấn tượng của Việt Nam trong việc thực hiện SDG 1, tỷ lệ nghèo cùng cực giảm mạnh từ 49,2% năm 1992 xuống còn 2% năm.
2016, thành tích về giảm nghèo đã giúp Việt Nam đứng thứ 57 trong tổng số 193 nước thành viên của Liên Hợp Quốc về chỉ số SDG năm 2018, tăng 9 bậc so với xếp hạng năm 2017. Phát biểu khai mạc, bà Kathleen Wilson.
Quyền đại diện thường trú UNDP tại Việt Nam khẳng định tiến bộ mà Việt Nam đạt được trong giảm nghèo là thành công ở tầm thế giới. Tuy nhiên, Việt Nam cần có giải pháp để thu hẹp khoảng cách giữa các vùng miền.
Việt Nam có.
Thể tiếp tục giảm nghèo thành công hay không phụ thuộc vào khả năng bảo đảm tăng trưởng bao trùm, tạo công ăn việc làm tốt hơn cho người dân và hỗ trợ hiệu quả những người bị bỏ lại xa nhất.
Theo nhóm nghiên cứu, các con số khảo sát cho thấy Việt Nam hoàn toàn có thể có những bước tiến thuận lợi trong công tác giảm nghèo đa chiều năm 2019. À, tôi nghĩ rằng là cái báo cáo chỉ ra rất rõ, tức là dù đo bằng cái thước đo nào, là đo bằng chi tiêu hay thu nhập.
Đa chiều. Đây là bước quan trọng trong quá trình chuyển đổi từ đo lường nghèo theo thu nhập sang đo lường đa chiều.